Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, tại Lào Cai những ngày qua tiếp tục có mưa lớn xảy ra hiện tượng sạt lở đất và lũ lớn.
Khiến các huyện Sapa, Bát Sát và Văn Bàn của tỉnh Lào Cai bị cô lập do các tuyến giao thông đến các địa phương này bị cắt đứt bởi lũ và sạt lở đất.
Mưa lớn kéo dài khiến lũ dâng cao trên suối Ngòi Đum, làm ngập úng tại km số 5 quốc lộ 4D từ thành phố Lào Cai đi Sapa.
Đồng thời làm sạt lở đất đá, vùi lấp hàng trăm mét mặt đường tại km 20 quốc lộ 4D, làm ách tắc giao thông, cô lập hoàn toàn huyện Sapa.
Nhiều nhà cửa hoa màu của người dân bị ngập lụt gây thiệt hại nặng nề.
Tuyến tỉnh lộ 151 từ thành phố Lào Cai đi huyện Bát Xát cũng bị cắt đứt do lũ lên cao đột ngột gây ngập úng tại khu vực xã Quang Kim, làm ách tắc giao thông tại đây.
Hàng chục hộ dân đã phải sơ tán để tránh ngập úng. Các lực lượng chức năng đang tích cực hỗ trợ giúp đỡ người dân sơ tán đến nơi an toàn. Chưa được một trận lũ nào mà nó lịch sử như trận lũ này cả. Bởi vì nó quá là nhanh luôn. Bởi vì tầm khoảng 3 giờ sáng mà em lên đến quán thì lên đến chỗ này nó đã ngập rất là to rồi. Bởi vì là nhà.
Kia cho nên cũng không để ý là nó mưa mà nó ngập đến lúc nào. Tầm khoảng 3 giờ sáng lên đến đây thì nó đã ngập rất là to rồi. Mênh mông biển sở, bởi vì chúng em không thể đi được nữa, không đi lại được nữa, không cứu vớt được một cái gì cả.
Nhà dân, nhà riêng ở chung quanh là không còn cái gì hết, trôi hết.
Theo thông tin ban đầu, lũ ống, lũ quét và sạt lở đất đã làm 10 người thiệt mạng và mất tích, cuốn trôi vùi lấp nhiều nhà ở, tài sản, gia súc, hoa màu của người dân ở các huyện Sapa, Bát Xát, Văn Bàn, Bảo Thắng và thành phố Lào Cai.